Sát hại chồng hờ rồi giấu xác vào ống thoát nước vì bị gọi dậy lấy rượu.
Hành trình phá án, sát hại dã man cháu bé 9 tuổi khi đang ngủ.
Vé màn bí ẩn, hai chiếc ô tô đột ngột cháy giữa đêm khuya.
Sát hại chồng hờ rồi giấu xác vào ống thoát nước vì bị gọi dậy lấy rượu.
Ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Thị Cần, sinh năm 1975, trú tại huyện Yên Sơn, Tuyên Quang.
Về hành vi giết người. Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng tiến hành xác minh.
Về dấu hiệu tâm thần của đối tượng để có hướng xử lý.
Thông tin trên Vietnamnet, trước đó ngày.

Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với người dân địa phương đã bắt giữ được.
Nghi phạm Nguyễn Thị Cần khi đang lẩn trốn trên rừng Bạch Đàn.
Theo cơ quan chức năng, năm 2005, Cần kết hôn nhưng đến năm 2013 thì ly hôn.
Sau đó, nghi phạm đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan, Trung Quốc.
Đến năm 2015, về ở cùng mẹ đẻ một thời gian rồi bỏ ra ngoài ở một mình. Năm.
2018, Cần được ông Phạm Văn Tê đón về ở cùng, sống với nhau như vợ chồng cho đến nay.
Tuy nhiên, trong quá trình chung sống.
Nghi phạm Cần có biểu hiện mắc bệnh tâm thần.
Theo báo Giao thông, rạng sáng ngày 13 tháng 2, khi Nguyễn Thị Cần đang ngủ.
Thì ông Tê gọi dậy bắt nấu cháo, lấy rượu cho ông uống nên hai người xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó, Cần dùng gậy gỗ, ống điếu, thùng gỗ, dao đánh chém nhiều nhát vào đầu và người ông Tê.
Khi thấy ông Tê tử vong, cần kéo thi thể ông Tê giấu vào trong cống thoát nước gần đường lên nhà.
Rồi quay lại nhà.
Chiều ngày 15 tháng 2, anh Tống Văn Quảng, sinh năm 1988.
chú cùng xã là con rể ông Tê đến nhà.
Thì thấy Cần cầm dao và búa đinh ngồi trước cửa nhà không cho anh Quảng vào.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, anh Quảng cùng vợ, con gái nạn nhân đến nhà.
Thì cần bỏ chạy lên khu đồi cây phía sau nhà.
Đối tượng đã lẩn trốn lên đồi cây bạch đàn của người dân.
Đến ngày 18 tháng 2 thì bị bắt giữ.
Hành trình phá án, sát hại dã man cháu bé 9 tuổi khi đang ngủ.
Hung thủ trèo qua tường vào nhà cháu bé rồi sát hại nạn nhân dã man.
Toàn bộ vụ án được An ninh TV dựng lại trong chương trình.
Hành trình phá án.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 5 giờ 20 ngày 5 tháng 12 năm 2016.
Gia đình ông Đặng Văn Vững, thôn Hòa Tô, xã Lương Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phát hiện cháu Đặng Văn Khang, sinh năm 2007.
Cháu nội của ông Vững bị sát hại dã man với nhiều vết chém ở đầu ngay tại giường ngủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Hải Dương, Công an huyện Cẩm Giàng đã có mặt.
Bảo vệ hiện trường, thu thập chứng cứ, lấy lời khai các nhân chứng phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo nhận định của cơ quan công an, đây là vụ án nghiêm trọng và phức tạp.
Vì cháu bé mới 9 tuổi, sống cùng ông bà nội.
Bố đẻ cháu Khang là ông Đặng Văn Vinh, sinh năm 1987.
Và mẹ đẻ cháu Khang là chị Trần Thị Cúc, sinh năm 1988, hiện đang đi làm ăn xa, không có nhà.
Bản thân cháu và gia đình xưa nay không có mâu thuẫn gai gắt với ai trong xóm.
Theo công an tỉnh Hải Dương, vụ án xảy ra vào dạng sáng.
Nên nhân chứng gần như không ai biết, không chứng kiến được vụ việc.
Thứ hai là đối tượng.
Gây án để lại rất ít các dấu vết tại hiện trường.
Quá trình xác minh ban đầu cho thấy mâu thuẫn nổi lên mờ nhạt.
Không có mâu thuẫn nào là xung đột gay gắt và sâu sắc.
Tài sản trong nhà không bị xáo trộn và không thấy có dấu hiệu bị chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra xác minh.
Sau khi sàng lọc các đối tượng nghi vấn có mặt tại địa phương và khu vực lân cận.
Lực lượng công an đặc biệt chú ý đến đối tượng Lương Trọng Thăng.
Sinh năm 1986, ở cùng thôn với gia đình nạn nhân.
Bản thân Thăng là đối tượng có tiền sử mắc bệnh động kinh.
Thường hay trộm cắp vặt tại địa phương.
Vì vấn đề thần kinh không bình thường.
Nên trong quá trình điều tra, làm việc với đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Không ít lần, đối tượng còn có những hành động thay qua với các điều tra viên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đối tượng Thăng đã thừa nhận.
Chính hắn đã ra tay sát hại cháu bé.
Tại cơ quan công an, Thăng khai nhận vào khoảng tháng 7 đến tháng 11 năm 2000.
Thăng bị một số lần nhóm bạn của cháu Khang trêu đùa gọi Thăng là thằng điên.
Khiến Thăng rất bực tức nên đã có ý định trả thù.
Vào khoảng 5 giờ ngày 5 tháng 12 năm 2016, Thăng ngủ dậy và đi bộ ra đường liên thôn.
Khi đến trước cổng nhà ông Vững, thấy trong sân, trong nhà vẫn có điện sáng.
Cổng khóa, không thấy xe máy của ông Vững ở nhà.
Nên Thăng đã trèo qua tường vào trong sân, đi thẳng vào bếp.
Lấy một con dao dựa sau đó lên nhà trên, nơi cháu Khang đang ngủ.
Và chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng mặt, đầu cháu Khang.
Thấy cháu Khang nằm bất động không có phản xạ gì thì Thang cầm dao đi ra ngoài sân.
Rồi treo tường gần chỗ bể nước nhảy xuống đường tại vị trí bụi cỏ rìa đường bê tông.
Chỗ lúc trước Thắng đã trèo vào.
Sau khi ra đường liên thôn, Thăng cầm dao đi về phía nhà của Thăng.
Khi đến khu vực nhà bà Đặng Thị Ngoạn, sinh năm 1965, ở cùng thôn Hòa Tô.
Thăng nghe thấy trong nhà bà Ngoạn có tiếng thau chậu loảng xoảng.
Và nhìn thấy bà Ngoạn đi lại ở phía trong thì Thăng sợ bị bại lộ.
Nên cầm con dao giấu dưới rãnh thoát nước trước cửa cổng nhà của một nhà dân cùng thôn.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt giam Thăng về hành vi giết người.
Vé màn bí ẩn, hai chiếc ô tô đột ngột cháy giữa đêm khuya.
Trong vòng chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, Công an quận Lê Trân, Hải Phòng.
Đã làm sáng tỏ nguyên nhân vụ cháy hai ô tô Mazda 6 và Honda CRV.
Theo An ninh thủ đô, khoảng 2 giờ ngày 23 tháng 2.
Công an quận Lê Trân nhận được tin báo về việc hai chiếc ô tô Mazda 6 và xe Honda CRV.
Bị cháy tại khu vực trước cửa nhà số 33 trên 33 Nguyễn Đức Cảnh, phường An Biên.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khẩn trương đến hiện trường.
Sau đó phối hợp với cơ quan điều tra xác minh vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định đây là vụ cố ý hủy hoại tài sản.
Và nhanh chóng làm rõ, bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Tùng Ninh, sinh năm 1989.
Trú tại phường Đông Hải, quận Lê Trân.
Bước đầu, Nguyễn Tùng Ninh khai nhận động cơ gây án do mâu thuẫn với anh họ là NTS.
Sinh năm 1972, trú tại Nguyễn Đức Cảnh, Lê Trân.
Khoảng giờ ngày 23, Ninh điều khiển xe máy đến trước cửa nhà số 33 trên 33 Nguyễn Đức Cảnh.
Nhìn thấy xe ô tô nhãn hiệu Mazda 6 màu trắng mang biển số 15A 169XX.
Ninh tưởng đó là xe của anh N.
nên đã cầm búa đập một nhát vào kính sau của xe ô tô.
Mục đích là để đổ xăng vào bên trong nhưng kính xe không vỡ.
Thấy vậy, Ninh đổ xăng vào bánh trước và bánh sau bên trái của chiếc Mazda rồi bật lửa.
Chiếc xe bị cháy hoàn toàn, ngọn lửa lan sang xe ô tô Honda CRV mang biển số.